Chiều hôm qua, trên đường quốc lộ 14 đoạn qua ấp Bình Lợi, xã Nghĩa Bình, huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước xảy ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng khiến một người đàn ông tử vong tại chỗ. Theo thông tin ban đầu, vào thời điểm trên, chiếc xe ba gác mang biển kiểm soát 61H3 1343 do một người đàn ông tên Hoàng khoảng 40 tuổi điều khiển. Khi đi đến đoạn đổ dốc ấp Bình Lợi, tài xế Hoàng bất ngờ.
Lao sang phần đường đối diện. Cùng lúc này, chiếc xe bồn chở xăng mang biển kiểm soát 72C01099 do tài xế Nguyễn Đình Thanh Tuyên, 40 tuổi, điều khiển, chạy theo hướng ngược lại đang lên dốc.
Do xe ba gác lao sang quá nhanh và đột ngột nên tài xế Tuyên xử lý không kịp đã tông thẳng xe bồn vào đầu xe ba gác.
Cú tông quá mạnh khiến người đàn ông điều khiển xe ba gác bị văng xuống đường, tử vong tại chỗ. Nguyên phần thân chiếc xe ba gác bị gãy đôi, dập nát hoàn toàn.